Hội nghị trực tuyến tổng kết nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn đã diễn ra vào sáng nay.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đại biểu của 63 tỉnh thành trong cả nước.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh, xuất phát từ yêu cầu của thực tiễn trong tình hình mới.
Trên cơ sở tổng kết bài học 20 năm đổi mới, ngày 5 tháng 8 năm 2008, Đảng ta đã ban hành nghị quyết số 26 của Hội nghị Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Đây là nghị quyết lịch sử đầu tiên của Đảng đề cập toàn diện đến cả ba lĩnh vực nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Trong đó khẳng định nông dân là chủ thể, xây dựng nông thôn mới là căn bản.
Triển toàn diện nông nghiệp là then chốt.
Giải quyết tốt vấn đề nông nghiệp, nông dân, nông thôn là nhiệm vụ chính trị quan trọng của toàn Đảng, toàn dân.
Không chỉ đến năm 2020 mà còn cho suốt chặng đường xây dựng và phát triển đất nước.
Nghị quyết này, như lời đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Là nghị quyết đi vào cuộc sống nhanh nhất, cả hệ thống chính trị đồng tình ủng hộ.
Sau khi nghị quyết được ban hành, Chính phủ đã có chương trình hành động gồm 3 chương trình mục tiêu quốc gia.
Đề án quy hoạch và 36 đề án chuyên ngành.
Qua 10 năm thực hiện, dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự giám sát của Quốc hội.
Sự điều hành và chỉ đạo kịp thời của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Nông nghiệp, nông thôn Việt Nam đã đạt được những thành tựu to lớn.
Được cộng đồng quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Vai trò và vị thế của người nông dân ngày càng được nâng lên.
Tái cơ cấu ngành nông nghiệp đạt nhiều kết quả, đảm bảo vững chắc an ninh lương thực quốc gia.
Với tỷ trọng giá trị sản xuất thủy sản tăng lên.
Xuất khẩu ngày càng tăng với một số loại nông sản đã tiến đến việc khẳng định vị thế.
Khả năng cạnh tranh trên thị trường thế giới như lúa gạo, cao su, cà phê, điều, tôm, cá, hoa quả nhiệt đới.
Góp phần làm tăng trưởng GDP năm 2017 của ngành nông nghiệp đạt 2,6.
Quy mô GDP của cả ngành tăng gấp 1,25 lần.
Công nghiệp và dịch vụ ở nông thôn phát triển nhanh, cơ cấu kinh tế, cơ cấu lao động nông thôn.
Đã chuyển đổi tích cực, nhận được nhiều sự ủng hộ với 3.069 xã.
đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Thưa quý vị, có thể nói nghị quyết 26 của hội nghị lần thứ
7, Ban Chấp hành Trung ương khóa 10 là một nghị quyết toàn diện về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Với các quan điểm chủ trương đúng đắn, hợp lòng dân, được nhân dân đồng tình và hưởng ứng.
Nghị quyết đã được các cấp ủy và cả hệ thống chính trị nỗ lực triển khai thực hiện nghiêm túc.
Tích cực, đạt nhiều kết quả to lớn, thúc đẩy nhanh hơn quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Nông nghiệp, nông dân, nông thôn, cải thiện rõ rệt đời sống của đa số nông dân.
Đóng góp quan trọng thúc đẩy kinh tế xã hội của cả nước.
Niềm tin của nhân dân vào Đảng, chính quyền và cả hệ thống chính trị được nâng cao.
Trong khuôn khổ hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành đã cắt băng khai mạc triển lãm quốc gia.
Về thành tiệu 10 năm phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Thủ tướng cũng đã ghé thăm nhiều gian hàng, trong đó có gian hàng.
Chuỗi giá trị ngành rau củ quả của Viện Kinh tế Nông nghiệp Hữu cơ Lavifood.
Thủ tướng yêu cầu viện phải nhân rộng mô hình sản xuất nước uống từ rau củ.
Đáp ứng nhu cầu trong nước và xuất khẩu.